Nhiều người Tiền Giang rùng mình sợ hãi. Vậy đột nhiên trong một ngày tháng 4, tin tức Hải Bạch thiệt mạng trong một vụ thanh toán nhỏ khiến nhiều người thở phào nhẹ nhõm.
Sự vắng mặt của vị đại ca sừng sỏ này khiến anh em dưới trướng hỗn loạn như rắn mất đầu.
Tiếp theo đây, mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi toàn cảnh thông tin về diễn biến vụ án tại quán karaoke XO hôm ngày 17 tháng 3, nơi kết liễu một đại ca giang hồ tiếng tăm.
Tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đưa xét xử sơ thẩm vụ án bắn chết Nguyễn Thanh Hải.
Biệt danh Hải Bạch tại quán karaoke XO xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang.
Vụ án có 22 bị cáo, người cầm đầu là Nguyễn Thanh Triều, biệt danh Triều Điên, sinh năm 1998 và Thạch Minh Quân, biệt danh Đầu Bự, sinh năm 1990.
Các bị cáo bị truy tố về tội giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, v v.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân từ trước, Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật hẹn nhau tại quán karaoke XO để giải quyết.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày.
Tháng 3 năm 2021, Thạch Trung Nghĩa cùng với Nguyễn Thanh Triều, Thạch Minh Quân, Lương Văn Hòa, Trần Quang Quốc Bảo, Huỳnh Ngọc Định và Nguyễn Hải An.
Ở phòng VIP số 6, lầu 1 của quán karaoke XO vui chơi.
Lúc này Nguyễn Thanh Hải cùng Dương Minh Nhật, Nguyễn Tấn Anh Quốc, Nguyễn Thành Quốc, Nguyễn Thành Sang, Trần Hồng Hải, Bùi Văn Tâm, Đinh Tuấn Kiệt đến.
Giữa hai nhóm xảy ra xô xát với nhau, gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng.
Một lúc sau, Nguyễn Thanh Triều đã dùng súng.
Bắn Nguyễn Thanh Hải tử vong và bắn Nguyễn Tuấn Anh Quốc gây thương tích 15.
Riêng Trần Quang Quốc Bảo cũng nhờ Lê Đức Phú đến quán karaoke XO chém nhóm Nguyễn Thanh Hải.
Phú đã rủ thêm Lê Thanh Hoàng, Hồ Tấn Phát, Phan Bảo Toàn, Đoàn Thanh Lâm, Trần Phạm Thái Huy, Nguyễn Thanh Hải, Nguyễn Liêm Thanh, Trần Kim Tùng, Nguyễn Lê Thành An.
Cầm theo nhiều dao tự chế, súng cùng đi.
Đến nơi, Lê Đức Phú dùng dao chém và Trần Quang Quốc Bảo dùng súng bắn trúng Đinh Tuấn Kiệt.
Gây thương tích 23.
Cũng theo cáo trạng, Nguyễn Thanh Triều đã phạm tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hành vi của các bị cáo khác phạm vào tội gây rối trật tự công cộng.
Việc giang hồ thanh toán lẫn nhau đã không còn phù hợp với xã hội hiện đại.
Chế tài pháp luật nước ta rất dễ dàng để tìm ra và luận tội những kẻ phạm pháp.
Theo dõi những thông tin gần đây về giang hồ mạng hay giang hồ mõm, nhiều quý vị không khỏi đặt ra câu hỏi.
Vì đâu mà những tên này có thể dễ dàng tước đi sinh mạng của người khác đến vậy?
Bạo lực hay nắm đấm không bao giờ là biện pháp giải quyết vấn đề.
Chỉ có sử dụng trí tuệ và trái tim mới xây dựng được sự nghiệp bền vững.
Chúng tôi xin phép được khép lại thông tin tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những thông tin tiếp theo.